Về phía Mỹ, trong một thông báo đưa ra mới đây, Nhà Trắng cho biết.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã gặp Thủ tướng Ukraine tại thủ đô Washington DC.
Trong đó ông Biden khẳng định sự ủng hộ không ngừng của Mỹ đối với Ukraine.
Đồng thời đề cập tới khoản hỗ trợ an ninh bổ sung trị giá 800 triệu đô la Mỹ.
Và khoản hỗ trợ kinh tế 500 triệu đô la Mỹ cho Ukraine mà chính quyền Mỹ mới thông báo trước đó.
Theo đó, tổng số tiền Mỹ đóng góp cho nền kinh tế Ukraine trong 2 tháng qua lên tới hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Cũng trong cuộc gặp này, ông chủ Nhà Trắng cho biết.
Chính quyền Mỹ sẽ cho phép người dân Ukraine đến Mỹ sinh sống tạm thời nếu họ có người Mỹ bảo trợ.
Liên quan tới kế hoạch viện trợ cho Ukraine, Đan Mạch, Tây Ban Nha và Đức mới đây thông báo.
Sẽ tiếp tục gửi các lô vũ khí và vật tư quân sự từ Kiev, trong đó có những khí tài hạng.